Tết đến xuân về cũng là thời điểm muôn hoa khoe sắc và trưng hoa cũng đã trở thành một thói quen của nhiều gia đình trong ngày Tết.
Tuy vậy, thời tiết trong những ngày giáp Tết năm nay lại ấm lên.
Vậy xu hướng trưng hoa ngày Tết năm nay như thế nào và sản lượng chất lượng hoa ra sao?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại làng hoa Tây Tiệu.
Ngày Tết không thể thiếu những chậu cảnh, chậu hoa trang trí hay để bàn.
Một bình hoa tươi sẽ làm cho không gian trông đẹp hơn, mang may mắn, thịnh vượng.
Cũng như niềm vui đến cho cả gia đình trong những ngày đầu năm mới sum vầy.
Mỗi loại hoa Tết đều mang một ý nghĩa đặc biệt.
Theo nhu cầu của thị trường, các loài hoa theo mùa vụ ngày càng được các hộ đưa vào trồng nhiều.
Như hoa cúc, hoa ly, hoa loa kèn, hoa thực dược.
Năm nay xã tôi trồng thêm được cái hoa hướng dương là một này, hoa sơn đấy, lại tulip đây, cũng nhiều các loại hoa.
Nhưng cái mỗi loại hoa là khác khẩu vị khác nhau thì nó thông dụng khác nhau.
Mỗi người yêu cầu.
Người ta có các loại hoa gì thì người ta lại có loại hoa thế.
Bình thường thì nhà mình thường dùng hoa cúc và hoa ly.
Tuy nhiên năm nay thời tiết nó hơi bị nóng nên là chắc là để làm mới trong nhà.
Thì mình sẽ dùng hoa thược dược hoặc là hoa hướng dương này.
Với bản tính cần cù, không ngừng học hỏi và kinh nghiệm trồng hoa lâu năm.
Người dân tại Tây Tựu đã mạnh dạn đầu tư xây nhà lạnh, làm giàn, nhà lưới che phủ.
Hệ thống chiếu sáng, hệ thống phun tưới để mở.
Nhưng năm nay không phải là một năm may mắn với người trồng hoa.
Thời điểm bây giờ là ni nó rộ hết rồi, giờ cúc nổi lên ít thì là.
Đứt nứa thì nó lại bán được hơn là ni.
Đi vừa rồi xô xát thì hỏng hết thì dân lại quá thiệt thòi quá.
Coi như là có người không còn gì mà mất nữa, mất hết cả.
Cũng khổ, làm ăn nhiều lúc cũng khổ lắm.
Nếu mà gặp thời tiết mà nó phù hợp cho ủng hộ cho dân thì cũng được kiếm được ít.
Cũng gọi là.
bỏ mười đồng ra thì thu được mười hai mười ba
12, 13. Nếu mà ví dụ như là.
Thời tiết nó không ủng hộ này, rẻ thì ấm áp thì 10 đồng thì mất cả.
Thành ra mấy năm cũng có thiệt thòi, lỗ vốn.
Thì dân làm hoa năm nay là thuê quá nhiều, tăng diện tích lên.
Phải công nhận là tăng diện tích rất nhiều.
Đâm ra là nó cũng ảnh hưởng đến giá cả.
Dù năm nay hoa đồng loạt nở sớm hơn dự tính.
Nhưng năng suất và chất lượng đều được bảo đảm.
Và có thể nói.
Những người trồng hoa.
Đã hoàn thành tốt sứ mệnh là sứ giả báo tin xuân đến mọi nhà.